Tuy nhiên, lợi dụng lúc bà Sang không có trong phòng, Ngoan đã lẻn vào lấy trộm hai điện thoại di động trị giá gần 6 triệu đồng rồi nhanh chóng bỏ về hướng Cần Thơ.
Nhưng vừa đi bộ được một đoạn thì Ngoan đã bị bà Giang phát hiện, đuổi theo, bắt quả tang và báo công an.
Tại cơ quan công an, Ngoan đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Hiện công an huyện Long Hồ đang tiếp tục điều tra làm rõ xử lý đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Tin từ Sở Y tế Hà Nội.
Tới đây thì Sở sẽ phối hợp với Phòng Giáo dục và Đào tạo quận Thanh Xuân tổ chức khám sức khỏe miễn phí cho học sinh trường tiểu học Hạ Đình và trường trung học cơ sở Hạ Đình, quận Thanh Xuân, Hà Nội, là hai trường nằm trong khu vực ảnh hưởng của vụ cháy tại công ty cổ phần bóng đèn phích nước Rạng Đông.
Qua khám sàng lọc đối với các trường hợp cần thiết có thể làm xét nghiệm thủy ngân máu, lấy mẫu nước tiểu 24 giờ, thậm chí là mở rộng việc khám sức khỏe đối với giáo viên.
Theo báo cáo của Sở Y tế, tính từ ngày 6 tháng 9, ngày đầu tiên triển khai khám sức khỏe cho người dân ở khu vực xảy ra vụ cháy, đến hết ngày 10 tháng 9, đã có 1.443 người được khám, tư vấn sức khỏe miễn phí tại hai trạm y tế phường Hạ Đình và Thanh Xuân Trung.
Tính đến chiều ngày 10 tháng 9, tất cả các mẫu xét nghiệm thủy ngân trong máu đợt khám miễn phí cho người dân tại hai trạm y tế này chưa phát hiện trường hợp nào bất thường.
Các trường hợp được xét nghiệm đều có nồng độ thủy ngân máu thấp dưới 10 microgram trên một lít.